Sau đó Mạo đi đến vị trí con sóc mình vừa bắn thì phát hiện anh Liều nằm gục mặt xuống đất.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do bị thương nặng, đến ngày 4 tháng 3, anh Liều đã tử vong.
Quá trình điều tra, công an huyện Đắk Song đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Trịnh Văn Mạo về hành vi vô ý làm chết người.